Các tổ chức xã hội được thực hiện khắp nơi trên cả nước với mục đích sử dụng ngày nghỉ cuối tuần để cùng nhau dọn sạch nơi ở, nơi làm việc cũng như môi trường xung quanh.
Chủ nhật xanh cũng là chương trình dành cho tất cả mọi người, chỉ cần là bất cứ ai muốn chung tay góp sức làm sạch môi trường.

chủ nhật xanh cũng là chương trình dành cho tất cả mọi người chỉ cần là bất cứ ai muốn chung tay góp sức làm sạch môi trường

Các tổ chức xã hội nghề nghiệp và các tổ chức phi chính phủ hay còn gọi là NGO rất đa dạng và phong phú, hấp dẫn, thiết thực và có tính hiệu quả, mang lại lợi ích không nhỏ cho cộng đồng và xã hội. Không vì lợi nhuận, các hoạt động này đều hướng đến tác dụng tuyên truyền, vận động cộng đồng tham gia bảo vệ môi trường, phù hợp với chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, thu hút được đông đảo.

và đưa ra những cách nhìn chuẩn sắc hơn về lĩnh vực này
còn rất nhiều những hiểu lầm hiểu chưa đúng về năng lượng tái tạo
Với các loại năng lượng có công suất khá lớn như thủy điện khoảng trên 26.000 MW, 3.100 MW điện mặt trời, 100.000 MW điện gió. Từ những tiềm năng trên, Tuần lễ năng lượng tái tạo 2017 đã cập nhật những bước phát triển mới trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Ở Việt Nam và trên thế giới, cũng như chỉ ra những khó khăn tồn tại trong triển khai và đưa ra những cái nhìn chuẩn xác hơn về lĩnh vực này. Còn rất nhiều những cái hiểu lầm, hiểu chưa đúng về năng lượng tái tạo và đặc biệt là những cái giá trị và lợi ích của nó mang lại. Vì thế cho nên là trong cái diễn đàn này thì chúng tôi sẽ tập trung nhiều vào cái việc là thảo luận.
Để gỡ bỏ những cái hiểu lầm và cung cấp những thông tin đúng về vai trò.
Về ý nghĩa cũng như là những cái lợi ích rất là nhiều mặt mà năng lượng tái tạo mang lại.
Và chúng tôi cũng cố gắng để kết nối các nhà đầu tư, các doanh nghiệp.
Đang quan tâm thúc đẩy cái lĩnh vực này để họ cùng chung tay bằng những cái hành động cụ thể.
Thực hiện những dự án rất là cụ thể để làm minh chứng cho cái việc mà chúng ta hoàn toàn có thể phát triển được năng lượng tái tạo.
Có thể thấy hiện nay tại Việt Nam còn nhiều ý kiến cho rằng.
Năng lượng tái tạo làm gián đoạn quá trình cung cấp điện.
Việc đầu tư cũng chưa phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế của nước ta.
Bị phụ thuộc vào công nghệ nước ngoài và ít tạo ra việc làm hơn.
So với ngành công nghiệp sản xuất điện từ nhiên liệu hóa thạch.
Và đặc biệt là việc phát triển năng lượng tái tạo có thể làm tăng giá điện.
Không chỉ Việt Nam mà tất cả các nước trên thế giới đều đang gặp phải.
Nghĩa là càng nhiều năng lượng tái tạo thì càng làm cái hệ thống điện hiện tại bất ổn định.
Và vì như vậy thì chúng ta phải có những cái giải pháp kỹ thuật nhất định.
Ví dụ như là tăng cường cái hệ thống cơ sở hạ tầng.
Tăng cường các cái hệ thống đo đếm và hệ thống điều khiển thông minh.
Chúng ta gọi là smart grid hay là hệ thống điện thông minh.
Thì sẽ góp phần là giảm đi những cái tác động tiêu cực của năng lượng tái tạo đến hệ thống điện.
Đó là lý do tại sao mà chúng tôi vẫn thường khuyến cáo chính phủ là.
Ngoài việc ban hành các chính sách khuyến khích.
Thì phải có chính sách làm sao để ngành điện đầu tư thêm nhiều cơ sở hạ tầng hơn nữa.
Giúp cho cái việc mà chúng ta tăng cường năng lượng tái tạo điện gió hay điện mặt trời ngày càng nhiều hơn.
Để đưa các dự án năng lượng tái tạo vào cuộc sống.
Thúc đẩy phát triển, giảm phát thải khí nhà kính và hướng tới tăng trưởng xanh.
Chính phủ đã ban hành một số chính sách cũng như chương trình mục tiêu quốc gia.
Cũng trong tháng 4 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định về cơ chế khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời tại Việt Nam.
Đây là một bước tiến khá quan trọng nhằm.
Phát triển tiềm năng năng lượng tái tạo tại Việt Nam trong thời gian tới.
Theo tôi, những chính sách ưu đãi mà Thủ tướng Chính phủ vừa ký phê duyệt trong quyết định 11.
Là những cái điều rất là tuyệt vời cho sự phát triển điện mặt trời Việt Nam.
Nói riêng và trên thế giới nói chung.
Bởi vì hiện nay như chúng ta thấy là điện mặt trời thì ở trên thế giới đã phát triển rất mạnh rồi.
Nhưng Việt Nam thì vẫn còn chưa phát triển nhiều.
Mặc dù là chúng ta có cái tiềm năng về tài nguyên điện mặt trời rất là lớn.
Các cái khu vực từ trong miền Trung trở vào.
Thì đây là gần như là một cái chìa khóa giúp chúng ta mở cửa ra để phát triển thị trường điện mặt trời tại Việt Nam.
Tuần lễ năng lượng tái tạo 2017 đã phần nào đóng góp những giải pháp.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn, mở ra thị trường trong việc phát triển năng lượng tái tạo.
Góp phần quan trọng trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Mang lại cơ hội và lợi ích kinh tế mới như tăng cường tiếp cận cho người nghèo.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường và góp phần bảo đảm an ninh năng lượng của quốc gia.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Vì môi trường bền vững cũng xin được khép lại.